Không điều chỉnh các chỉ tiêu vĩ mô để bảo đảm các mục tiêu tăng trưởng.
Quản lý chặt chẽ các mặt hàng thiết yếu, không làm tăng lạm phát.
Theo dõi chặt diễn biến kinh tế vĩ mô trong nước và quốc tế.
Các bộ quản lý kinh tế tổng hợp có giải pháp phù hợp.
Nhất là điều hành chính sách tiền tệ, tín dụng, tài khóa linh hoạt, chặt chẽ, thận trọng, đồng bộ.
Các ngành chức năng phải tập trung vốn cho các lĩnh vực ưu tiên.
Trong đó thúc đẩy giải ngân gói 100.000 tỷ đồng cho nông nghiệp công nghiệp cao.
Đẩy mạnh tái cơ cấu các tổ chức tín dụng, tích cực xử lý nợ xấu theo đúng chỉ đạo của Đảng, Chính phủ.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4.
Phát biểu ý kiến kết luận tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Phải đạt mức tăng trưởng GDP 6,7% năm nay như Quốc hội đã thông qua.
Thủ tướng nêu rõ, tình hình sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu, thu ngân sách nhà nước đạt khá.
Du lịch đầu tư FDI có nhiều chuyển biến tốt.
Tuy nhiên, phải nỗ lực rất lớn, nhất là chú trọng biện pháp chỉ đạo cụ thể, quyết liệt.
Đẩy nhanh thực hiện thắng lợi kế hoạch, đặc biệt phải có đối sách, giải pháp đồng bộ.
Tập trung tháo gỡ khó khăn, đẩy mạnh giải ngân vốn, tìm thị trường mới.
Chú trọng thị trường nội địa, phát triển công nghiệp chế biến, đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa và tăng xuất khẩu.
Thủ tướng giao cho Bộ Công Thương trình phương án để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về việc giải quyết khoáng sản tồn đọng và có điều kiện xuất khẩu ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương xử lý ngay 12 dự án thua lỗ.
Xử lý 12 dự án thua lỗ và tái cơ cấu lại.
Bộ Công Thương tiếp thu ý kiến của Chính phủ phải rà soát.
Để xử lý kịp thời, đồng thời báo cáo Bộ Chính trị.
Xử lý ngay, không để kéo dài tình hình.
Tinh thần là 2017 18 phải xử lý xong để tạo sự lành mạnh cho các năm sau.
Thủ tướng lưu ý phát triển thị trường bất động sản lành mạnh.
Trong đó vấn đề nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân, chung cư.
Thủ tướng yêu cầu phải đảm bảo tăng trưởng nông nghiệp hơn 3%.
Nghiên cứu hệ thống thị trường trong nước và xuất khẩu.
Tập trung xử lý vấn đề giá cả thị trường.
Bảo đảm chủ động các mặt hàng và kim ngạch xuất khẩu của ngành nông nghiệp.
Đạt hơn 33 tỷ USD trong năm nay.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Ngoại giao.
Tích cực đàm phán, mở rộng thị trường chăn nuôi.
nông nghiệp tiếp tục tái cơ cấu mạnh mẽ hơn

Tạo thuận lợi cho xuất khẩu. Bộ Công Thương quản lý chặt chẽ.
các bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn công thương ngoại giao tiếp tục đàm phán
mở rộng thị trường chăn nuôi gắn ứng dụng công nghệ cao trong bối cảnh hiện nay
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư, thực hiện tốt các nhiệm vụ môi trường, quốc phòng, an ninh, giáo dục, y tế, bảo đảm an sinh xã hội.